Quý vị thân mến, chúng tôi xin được cập nhật số liệu về tình hình giao thông trong ngày hôm nay.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022.
Trên các tuyến đường bộ toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 13 người và bị thương 15 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường bộ trong cao điểm.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần và các lễ hội đầu xuân năm 2022.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 6.704 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ 32 xe ô tô, 752 xe mô tô, tước 501 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 269 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.027 trường hợp.
Riêng đối với các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Qua kiểm tra giám sát đã phát hiện và lập biên bản.
Chín trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 50 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 8 trường hợp.
Trên các tuyến đường thủy và đường sắt trên cả nước không ghi nhận bất cứ vụ tai nạn nào.
Tuy nhiên, qua công tác tuần tra kiểm soát trên đường thủy, lực lượng cảnh sát giao thông.
Các địa phương đã phát hiện xử lý 83 trường hợp vi phạm và phạt tiền hơn 50 triệu đồng.